Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 29 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Báo động nhiều người trẻ đột quỵ, Trung tâm đột quỵ Bạch Mai một đêm 6 ca cấp cứu trẻ tuổi.
Nhiễm trùng bàn chân nguy hiểm tính mạng do lạm dụng thuốc giảm đau.
Ngừng tim vì điện giật khi đang câu cá dưới điện cao thế.
Bốn người ngộ độc sau khi uống rượu ngâm củ ấu tẩu.
Phẫu thuật cắt thành công túi mật chứa lượng sỏi không đếm xuể cho bệnh nhân 67 tuổi.
Bác sĩ sốc khi phẫu thuật viêm phần phụ cho nữ bệnh nhân 52 tuổi.
Có khối áp xe đặc quánh khí hư, buồng trứng mủn nát.
Nghệ An ghi nhận gần 11.000 người nhiễm HIV, trong đó có 4.500 người tử vong.
Nhật Bản thêm hai trường hợp tử vong liên quan đến thực phẩm chức năng Kobayashi.
Thông tin từ Trung tâm Đột quỵ.
Bệnh viện Bạch Mai cho biết, thời gian gần đây, đơn vị này liên tục quá tải bệnh nhân nhập viện.
Đáng lưu ý, chỉ trong một đêm, các bác sĩ đã cấp cứu tới 6 ca đột quỵ trẻ tuổi.
Phó giáo sư tiến sĩ Mai Duy Tôn, giám đốc Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Trong 6 ca đột quỵ nhập viện vào một đêm, người trẻ tuổi nhất là 32 tuổi, người lớn tuổi nhất là 42 tuổi.
Điển hình là một bệnh nhân nữ 32 tuổi được đưa từ Hưng Yên lên cấp cứu.
Trong tình trạng liệt nửa người trái hoàn toàn và nói ngọng giờ thứ nhất.
Được chẩn đoán nhồi máu não cấp do tác động mạch cảnh giờ thứ nhất. Ca bệnh trẻ tuổi tiếp theo được đưa vào cấp cứu trong đêm là nam bệnh nhân 36 tuổi.
Quê ở Bắc Ninh, làm việc tại Phú Quốc.
Anh này được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Phú Quốc ra trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai.
Trong tình trạng liệt nửa người, nói khó.
Các bác sĩ xác định bệnh nhân bị nhồi máu não do tác động mạch cảnh trong.
Chia sẻ về bệnh đột quỵ, Phó giáo sư tiến sĩ Mai Duy Tôn, Giám đốc Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai cho biết.

các bác sĩ xác định bệnh nhân bị nhồi máu não do tác động mạch cảnh trong
Vòng 1 phút có thể đánh giá được cả ba dấu hiệu trên. Thì đấy là ba cái dấu hiệu mà chúng ta cần nhớ để mà khi nghi ngờ bệnh nhân đột quỵ chúng ta có thể kiểm tra. Để phòng chống đột quỵ ở người trẻ tuổi, các bác sĩ khuyến cáo người trẻ cần thường xuyên vận động, tập thể dục, kiểm soát cân nặng, bỏ hút thuốc lá, ăn uống lành mạnh.
Tầm soát các yếu tố nguy cơ đột quỵ như tim mạch, mỡ máu, tiểu đường, huyết áp.
Khi có các biểu hiện đột quỵ như chân tay yếu, nói khó, nói ngọng, đau đầu, chóng mặt.
Thì cần đến ngay các cơ sở y tế để được chẩn đoán, điều trị trong giờ vàng.
Một bệnh nhân nữ mắc tiểu đường tuýp 2 đã thường xuyên sử dụng thuốc Medrol liều cao để giảm đau dẫn tới hàng loạt tác dụng phụ.
Trong đó có rách da, nhiễm trùng bàn chân nặng, đe dọa đến tính mạng.
Khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân thường xuyên uống medrol liều cao, điều này đã dẫn tới tác dụng phụ của thuốc như.
Mặt tròn đỏ, bụng béo trung tâm, da mỏng, dặn da ở vùng bụng.
Trong đó, một tác dụng phụ của thuốc đó là khiến da bàn chân rất mỏng, dẫn tới rách da, nhiễm trùng bàn chân nặng.
Đe dọa lây lan đến hết cẳng chân phải, đe dọa tới tính mạng.
Bệnh nhân đã được điều trị ở tuyến dưới nhưng điều trị không thành công do bệnh phối hợp là suy tuyến thượng thận cấp và nhiễm trùng nặng.
Vì vậy, bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Hiện tại, bệnh nhân đang điều trị ổn định và có thể xuất viện.
Chia sẻ về lạm dụng thuốc giảm đau dẫn tới suy tiến thượng thận và các vấn đề khác.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Hồng Loan, trưởng khoa nội tiết, Bệnh viện Tuệ Tĩnh cho biết. Rối loạn về mỡ gây ra tích trữ mỡ ở các vị trí không đúng, thế và gây ra dị hóa protein, tức là teo các cái cơ. Thế còn về chuyển hóa muối nước thì nó lại gây ra các cái rối loạn như là tăng huyết áp, biến chứng.

Sử dụng corticoid điều trị những cái như cơ xương khớp là những cái đau khớp hay gì đấy, lạm dụng corticoid thì lên đi khám. Để tránh lạm dụng thuốc, bệnh nhân cần tuân theo chỉ định của bác sĩ. Việc sử dụng thuốc cần được chỉ định và giám sát bởi bác sĩ có chuyên môn, tuyệt đối không tự ý tăng hoặc giảm liều giảm đau mà không có sự chỉ định của bác sĩ. Điều này có thể gây ra các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành cứu sống người bệnh sau khi cấp cứu ngừng tim vì điện giật trong lúc đi câu cá. Bệnh nhân là anh Hát, ngụ tại Phú Thọ, khi đang đi câu cá dưới dòng điện cao thế.
Anh bất ngờ bị điện giật, ngã xuống ngừng tim.
May mắn khi có bạn câu biết cấp cứu, xử trí tại chỗ và vận chuyển đến bệnh viện tuyến huyện.
Tiếp tục cấp cứu ngừng tim, sốc điện.
Sau khi cấp cứu khoảng 10 phút, tim bệnh nhân đã đập trở lại và tiếp tục được hồi sức.
Duy trì hai loại thuốc vận mạch liều cao và được liên hệ chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để điều trị chuyên sâu.
Sau 72 giờ điều trị tích cực, bệnh nhân đã được dừng hạ thân nhiệt, bỏ máy thở.
Cắt thuốc trợ tim, vận mạch và ý thức tỉnh hoàn toàn.
Tuy nhiên, với tình trạng bỏng sâu đa vị trí, người bệnh được chuyển đến Viện Bỏng Quốc gia để tiếp tục điều trị chuyên khoa.
Chia sẻ về trường hợp bị điện giật khi đang câu cá.
Kíp trực đã lập tức cấp cứu theo phác đồ phản vệ, tiêm 1/2 ống adrenaline, bù dịch, kiểm soát nhịp tim.
Hiện cả 4 bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và được chuyển về khoa hồi sức cấp cứu tiếp tục điều trị.
Bác sĩ Thủy cho biết, củ ấu tẩu là rễ của cây ô đầu, được xếp vào danh sách thuốc độc bảng A.
Trong thành phần của nó chứa aconitin là một chất rất độc.
Trong trường hợp uống rượu ngâm củ ấu tẩu, aconitin ngấm rất nhanh qua da và niêm mạc dạ dày, ruột để vào máu.
Từ đó gây nên các rối loạn cảm giác tại chỗ, cảm giác kiến bò ở lưỡi rồi mất hết cảm giác dẫn tới tê môi, lưỡi, họng và mặt.
Nhiều trường hợp bị rối loạn hô hấp như khó thở, nhịp thở chậm, tăng tiết gây ứ đọng khí phế quản, ngưng thở hoặc rối loạn nhịp tim dẫn tới tử vong.
Củ ấu tẩu rất độc nên người dân tuyệt đối không tự ý sử dụng, không tự chế biến củ ấu tẩu làm thức ăn nếu không biết cách loại bỏ độc tố.
Vì vậy tuyệt đối không được uống rượu ngâm củ ấu tẩu, sẽ bị ngộ độc dẫn đến tử vong.
Các loại rượu ngâm ấu tẩu dùng để xoa bóp phải dán nhãn rõ ràng, cất giữ nơi an toàn, tránh xa tầm tay trẻ em và để tránh nhầm lẫn khi sử dụng.
Bằng phương pháp nội soi, các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long đã cắt bỏ thành công túi mật với số lượng viên sỏi không đếm xuể cho một nữ bệnh nhân 67 tuổi.
Bệnh nhân nữ NTN 67 tuổi, ngụ tại thành phố Vĩnh Long, nhập viện trong tình trạng thường xuyên đau âm ỉ vùng hạ sườn phải, đã đi khám nhiều bệnh viện và được tư vấn phẫu thuật nội soi cắt túi mật.
Do tiền sử bệnh nhân có sơ gan trên nền viêm gan siêu vi B đang điều trị nên rất lo lắng, chưa đồng ý phẫu thuật.
Sau khi tham khảo nhiều nơi đã quyết định đến Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long để được bác sĩ tư vấn phẫu thuật nội soi cắt túi mật.
Ca phẫu thuật diễn ra khoảng 45 phút với sự phối hợp nhịp nhàng giữa kíp mổ và các bác sĩ chuyên khoa ngoại tổng quát với ba vết mổ nhỏ vùng bụng.
Sau mổ một ngày, bệnh nhân đã có thể tự đi lại và sinh hoạt.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Tòng Bá, Phó khoa ngoại tổng quát Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long cho biết.
Còn tệ nhất nữa thì nó sẽ gây ra viêm tụy, nhiễm trùng đường mật. Có những trường hợp thì nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng bệnh nhân nữa.
Thì sau mổ một ngày thì bệnh nhân ăn uống được, có thể đi lại sinh hoạt nhẹ nhàng trong phòng.
Viêm phần phụ là một vấn đề sức khỏe nguy hiểm, đặc biệt là ở phụ nữ trong độ tuổi sinh sản.
Mới đây, Bệnh viện 199 Bộ Công an tiến hành thành công ca phẫu thuật nội soi viêm phần phụ dính khó cho nữ bệnh nhân.

Cách đây một tháng, bệnh nhân này đi khám nhiều lần và điều trị nội khoa tại một bệnh viện thuộc tỉnh Nghệ An với chẩn đoán viêm phần phụ nhưng không thuyên giảm.
Do đau bụng vùng hạ vị nặng, áp xe phần phụ trái, bệnh nhân đã được người nhà đưa vào khoa cấp cứu bệnh viện 199.
Qua thăm khám, các bác sĩ cho biết phần phụ trái của bệnh nhân có khối kích thước 3 cm, khối thưa âm vang kích thước 26 x 25 mm, khí hư đặc sánh.
Các bác sĩ đánh giá bệnh nhân không đáp ứng với điều trị nội khoa, được tiến hành các thủ tục xét nghiệm tiền phẫu, sau đó chuyển mổ nội soi trong ngày.
Tiến hành phẫu thuật, các bác sĩ quan sát thấy mặt sau tử cung viêm dính vào sau trực tràng, hai bên vòi trứng, buồng trứng dính chặt vào các quai ruột non.
Phần phụ trái có khối áp xe kích thước 3 x 4 cm, bao quanh buồng trứng trái, buồng trứng trái mủn nát, phần phụ phải có khối áp xe kích thước 1 x 3 cm.
Bệnh nhân đã được ekip phẫu thuật gỡ dính, cắt phần phụ hai bên và xúc rửa ổ bụng bằng polyvin.
Ca phẫu thuật kéo dài hơn 1 giờ đồng hồ, sau phẫu thuật bệnh nhân ổn định và được theo dõi tại phòng hậu phẫu.
Viêm phần phụ không chỉ tác động ảnh hưởng tiêu cực đến chất lượng sống và công việc của người phụ nữ.
Mà còn đe dọa đến sức khỏe, khả năng sinh sản và thậm chí biến chứng ung thư đe dọa đến tính mạng.
Vì thế, ngay khi nhận thấy các dấu hiệu bất thường cảnh báo viêm sinh dục.
Chị em cần thăm khám ngay để được bác sĩ chẩn đoán chính xác và hướng dẫn phác đồ điều trị hiệu quả.
Theo thống kê của các cơ quan chức năng, tính đến tháng 3.
Nghệ An đã ghi nhận gần 11.000 người nhiễm HIV, trong đó đã có 4.535 người tử vong.
Nguyên nhân dẫn tới tình trạng này là do các bạn trẻ còn hạn chế về kiến thức phòng chống HIV.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết, tính từ năm 1996 đến nay.
Tỉnh này ghi nhận 10.955 người nhiễm HIV.
Trường hợp nhiễm HIV đầu tiên vào năm 1996 là một người ngoại tỉnh.
Đến năm 1997, Nghệ An mới ghi nhận thêm một người trong tỉnh mắc căn bệnh thế kỷ này.
Đến hết tháng 2 có 10.955 người nhiễm HIV, trong đó có 6.588 trường hợp chuyển sang AIDS.
Trong 10.955 người đã có 4.535 người tử vong.
Theo cán bộ CDC Nghệ An, tỷ lệ người nhiễm HIV ở lứa tuổi 20 đến 29 là 5.292 trường hợp.
Lứa tuổi 30 đến 39.
Là 3.689 trường hợp, trong đó huyện biên giới Quế Phong có số người nhiễm HIV cao nhất là 2.189 người.
Kế đến là thành phố Vinh có 1.960 người, tiếp theo là huyện Tương Dương có 1.159 người và huyện Quỳ Châu có hơn 1.000 người mắc căn bệnh này.
Cũng theo cán bộ CDC Nghệ An, nguyên nhân là do nhiều người còn hạn chế về kiến thức phòng chống HIV/AIDS và quan hệ tình dục không an toàn.
Việc sử dụng ma túy tổng hợp cũng làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm HIV ở nhóm người trẻ.
Ngay cả với các trường hợp có trình độ.
Cao đẳng đại học trở lên, tỷ lệ hiểu biết toàn diện về dự phòng lây nhiễm HIV cũng chỉ đạt 39,8% đối với nữ và 48,7% đối với nam.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã ban hành kế hoạch phòng chống HIV/AIDS năm 2024.
Ủy ban Nhân dân tỉnh giao Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố, thị xã tăng cường, nâng cao trách nhiệm trong công tác phòng chống HIV/AIDS.
Đảm bảo các nguồn lực và huy động sự tham gia của các đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội trong công tác phòng chống HIV/AIDS.
Ưu tiên bố trí ngân sách địa phương cho công tác phòng chống HIV/AIDS.
Liên quan đến vụ thực phẩm chức năng của công ty dược phẩm Kobayashi Nhật Bản bị thu hồi.
Mới đây đã ghi nhận thêm 2 trường hợp tử vong, số ca nhập viện cũng tăng hơn 100 người.
Theo Bộ Y tế Nhật Bản, các sản phẩm nói trên cũng có liên quan hai trường hợp tử vong khác.
Do các bệnh liên quan đến thận và hơn 100 trường hợp phải nhập viện.
Bộ này nghi ngờ có chất độc hại trong sản phẩm, nhưng cho đến nay.
Kobayashi vẫn chưa thể xác định được nguyên nhân cụ thể.
Bộ Y tế Nhật Bản đã có cuộc làm việc với Kobayashi để làm rõ tình hình.
Các nghiên cứu y học mô tả Benicoji, gạo men đỏ, như một chất thay thế cho nhóm thuốc statin.
Trong việc giảm lượng cholesterol cao. Tuy nhiên cũng cảnh báo nguy cơ tổn thương nội tạng.
Tùy thuộc vào thành phần hóa học có chứa trong sản phẩm.
Tuần trước, Kobayashi cho biết họ đã nhận được báo cáo về các trường hợp mắc bệnh liên quan đến sản phẩm của hãng.
Và tự nguyện thu hồi 5 sản phẩm trong số đó.
Bao gồm khoảng 300.000 gói thực phẩm chức năng Benny Koji Cholesterol.
Đây là lần đầu tiên một nhà sản xuất thuốc tại Nhật Bản công khai thông báo thiệt hại về sức khỏe.
Và tự nguyện thu hồi sản phẩm kể từ khi hệ thống dán nhãn thực phẩm chức năng được áp dụng.
tại quốc gia này vào năm hai nghìn mười năm
Liên quan đến các sản phẩm này, Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế thông báo hiện nay.
Cục An toàn thực phẩm chưa cấp giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm.
Giấy xác nhận công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm cho 4 sản phẩm.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe của công ty dược phẩm Kobayashi Nhật Bản.
Để an toàn sức khỏe cho người sử dụng, Cục An toàn thực phẩm cảnh báo và đề nghị.
Người tiêu dùng không mua, không sử dụng sản phẩm có các thông tin như nêu trên.
Trường hợp phát hiện các sản phẩm này lưu hành trên thị trường.
Đề nghị thông báo cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.